Các loại hạt trong đó có hạt bí ngô, hạt chia chứa nhiều chất dinh dưỡng như chất xơ, protein, chất béo lành mạnh, vitamin và khoáng chất.
Do đó, việc tiêu thụ các loại hạt này có liên quan đến nhiều lợi ích sức khỏe.
Dưới đây là 6 loại hạt tốt nhất cho sức khỏe mà chúng ta có thể ăn.
Hạt bí ngô.
Hạt bí ngô có vị bùi, ngọt nhẹ và thường được rang như một món ăn nhẹ và thêm vào các món nướng, salad và món trộn.
Chúng là nguồn cung cấp protein thực vật tuyệt vời và các khoáng chất thiết yếu như magie, đồng, kẽm và sắt.
Một khẩu phần hạt bí ngô cung cấp 37% nhu cầu magie hàng ngày.
Hạt bí ngô cũng giàu đồng và sắt, hai khoáng chất cần thiết cho sản xuất hồng cầu và kẽm.
Một chất dinh dưỡng đóng vai trò quan trọng trong chức năng miễn dịch, tăng trưởng, phát triển, tổng hợp DNA và sức khỏe của da.
Hạt bí ngô chứa ít cáp nhưng lại giàu protein từ thực vật và chất béo có lợi cho tim.
Khiến chúng trở thành lựa chọn tốt nhất cho những người ăn theo mô hình dựa trên thực vật hoặc ít carb.
Hạt gai dầu. Hạt gai dầu là một trong những loại hạt dầu dinh dưỡng nhất mà bạn có thể ăn.
Cung cấp protein, chất béo lành mạnh, chất xơ cũng như một số vitamin và khoáng chất thiết yếu, bao gồm magie, B6 và kẽm.
Hạt gai dầu rất có lợi cho sức khỏe và não bộ vì chúng giàu chất dinh dưỡng cần thiết cho chức năng não, tối ưu và điều chỉnh căng thẳng.
Magie đóng vai trò quan trọng trong phản ứng căng thẳng của cơ thể và các nghiên cứu cho thấy.
Những người thường xuyên bị căng thẳng có xu hướng có lượng magie trong máu thấp hơn so với những người không thường xuyên bị căng thẳng.
Hạt chia là một nguồn tuyệt vời của một số khoáng chất, chẳng hạn như magie, mangan và selen.
Chúng cũng giàu chất xơ với khẩu phần một ounce đáp ứng khoảng 35% nhu cầu chất xơ hàng ngày.
Thực phẩm giàu chất xơ như hạt chia hỗ trợ hệ tiêu hóa và có thể giúp duy trì mức lipid trong máu khỏe mạnh như cholesterol và chất béo trung tính.
Hạt chia rất giàu chất xơ hòa tan.
Làm giảm sự hấp thụ cholesterol trong đường tiêu hóa và tăng bài tiết.
Ngoài ra, các nghiên cứu đã chỉ ra việc thêm hạt chia vào chế độ ăn uống có thể giúp giảm huyết áp và lượng đường trong máu.
Có thể cải thiện sức khỏe tim mạch và giảm bệnh tim.
Hạt me cung cấp một lượng dinh dưỡng có lợi ngay cả khi tiêu thụ với khẩu phần nhỏ.
Một khẩu phần 2 muỗng canh hạt mè đáp ứng hơn 10% nhu cầu hàng ngày của bạn về canxi, đồng, sắt, magie, mangan, selen và kẽm.
Hạt mè cũng chứa nhiều hợp chất bảo vệ thực vật, chẳng hạn như carotenoid, flavonoid và polyphenol.
Đồng thời, nghiên cứu cho thấy ăn hạt mè có thể giúp tăng mức độ chống oxy hóa trong máu, giảm các dấu hiệu viêm và stress oxy hóa.
Hạt lanh có nhiều vitamin và khoáng chất, cung cấp một nguồn chất xơ tốt, có thể hỗ trợ sức khỏe tiêu hóa.
Hạt lanh đã được chứng minh là một phương pháp điều trị táo bón tự nhiên hiệu quả và có thể hỗ trợ đường ruột khỏe mạnh hơn.
Bằng cách khuyến khích sự phát triển của vi khuẩn sinh học có lợi.
Ngoài việc khuyến khích nhu động ruột khỏe mạnh và cân bằng hệ vi sinh vật.
Việc bổ sung hạt lanh giàu chất xơ vào chế độ ăn uống cũng có thể cải thiện việc điều chỉnh lượng đường trong máu.
Và giảm các yếu tố nguy cơ bệnh tim như mức cholesterol cao.
Hạt hướng dương.
Hạt hướng dương là nguồn cung cấp nhiều vitamin và khoáng chất, nhưng đặc biệt giàu vitamin E, đồng và selen.
Một ao hạt hướng dương cung cấp gần 50% nhu cầu hàng ngày về vitamin E.
Một chất dinh dưỡng hòa tan trong chất béo, có chức năng như một chất chống oxy hóa mạnh mẽ trong cơ thể.
Bảo vệ chống lại tổn thương tế bào, có thể dẫn đến bệnh tật.
Hạt hướng dương cũng chứa nhiều selen.
Một loại khoáng chất có đặc tính chống oxy hóa cần thiết cho chức năng tuyến giáp và sức khỏe sinh sản.
Ngoài vitamin và khoáng chất, hạt hướng dương còn cung cấp nguồn chất xơ và protein từ thực vật.
cả hai đều có thể giúp bạn cảm thấy no sau khi ăn và hỗ trợ duy trì gần nặng